Trọng của thủ đô trong tuần qua. Ngày 28 tháng 8, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ đã đến dự và phát lệnh thông xe cầu vượt Nguyễn Văn Huyên, Hoàng Quốc Việt.
Dự án cầu vượt Nguyễn Văn Huyên Hoàng Quốc Việt được đầu tư với số tiền vốn lên đến 560 tỷ đồng bằng nguồn ngân sách thành phố.
Đây là cây cầu vượt duy nhất trên trục đường Nguyễn Văn Huyên đi qua ba quận Cầu Giấy, Tây Hồ và Bắc Từ Liêm.
Theo phương án phân luồng, cầu vượt này sẽ cấm xe thô sơ và người đi bộ, xe ô tô tải, các loại xe máy kéo, xe máy thi công chuyên dùng và các loại phương tiện có chiều cao quá 3,5 mét đi trên cầu vượt.
Đây là công trình giao thông trọng điểm của thành phố giai đoạn 2016-2020, được khởi công tháng 10 năm 2019.
Dự án hoàn thành sẽ góp phần giảm ùn tắc và tai nạn giao thông tại trục giao thông xuyên qua các khu đô thị mới của các quận nội thành, tạo động lực lớn cho việc phát triển kinh tế dịch vụ của thành phố. Thời gian qua, công tác tuyên truyền và sự vào cuộc của hệ thống chính trị trong phòng chống dịch đã nhận được sự đồng tình của người dân. Tuy nhiên, vẫn còn những trường hợp chưa chấp hành quy định phòng chống dịch.
Thời gian tới, thành phố cần tập trung thực hiện 6 giải pháp về khoanh vùng, truy vết, cách ly, người dân thực hiện nghiêm các biện pháp phòng dịch, tăng cường kiểm tra công tác phòng chống dịch tại các bệnh viện, cơ sở kinh doanh dịch vụ, thực hiện biện pháp phòng chống dịch trong lễ khai giảng.
tại phiên họp ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp hà nội chiều ngày hai mươi năm tháng tám

Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội Chử Xuân Dũng cho biết, tất cả các trường trên toàn thành phố thống nhất tổ chức lễ khai giảng vào ngày 5 tháng 9 theo hình thức trực tiếp.
Đối với các cấp học tiểu học, phổ thông, trung tâm giáo dục thường xuyên, lễ khai giảng không quá 45 phút.
Hà Nội hiện có gần 2.800 trường với trên 2,1 triệu học sinh.
Để chuẩn bị cho năm học mới và lễ khai giảng, Sở Giáo dục và Đào tạo đã ban hành hai văn bản hướng dẫn liên ngành về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Lễ khai giảng sẽ được tổ chức theo hình thức tập trung nhưng phải bảo đảm ngắn gọn, trang trọng, ý nghĩa, thời gian không quá 45 phút, đồng thời phải bảo đảm việc giãn cách và phân luồng ngay từ cổng.
Tùy theo mỗi trường, bố trí tập trung học sinh dưới sân trường hoặc ngồi trên lớp và bảo đảm giãn cách, đeo khẩu trang, đặc biệt không tổ chức diễu hành, tổng duyệt, văn nghệ và không thả bóng bay.

Thăm bệnh nhân cũng như học viên phải đeo khẩu trang và thực hiện là khi bệnh nhân đến thì thực hiện sát khuẩn tay tất cả toàn bộ cả tất cả cán bộ, những người ra vào viện đều phải thực hiện mang khẩu trang này, sát khuẩn tay. Nếu mà chẳng hạn phát hiện có bệnh nhân có nguy cơ thì chúng tôi sẽ phân một là hướng theo cái hướng sàng lọc, bệnh buồng sàng lọc này. Nếu bệnh nhân có nguy cơ cao hơn thì chúng tôi sẽ cho vào buồng cách ly. Thế mà khi mà mình có cái kê khai triệu chứng đầy đủ, nếu mà hướng tới cái bệnh nhân có thể nhiễm Covid thì chúng tôi sẽ gọi điện cho bên bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Sẽ cử người cử xe sang đón chứ không để bệnh nhân đi lại tự đi sang.
Mặc dù thời gian làm thủ tục nhiều hơn trước đây khi có dịch xảy ra lần hai, nhưng người dân đều cho rằng đây là sự cần thiết.
Trong giai đoạn cao điểm này, bệnh viện đã bố trí nhân lực làm sao để bảo đảm công tác kiểm tra, kiểm soát phòng bệnh nhưng vẫn bảo đảm công tác khám chữa bệnh.
khi mình vào thì mình được các anh chị ở đây hướng dẫn là khai báo y tế có qua vùng dịch hay không

còn tại bệnh viện phủi trung ương hiện nay bệnh viện đã phân rõ một cầu thông
Còn tại Bệnh viện Phổi Trung ương, hiện nay bệnh viện đã phân rõ một cổng.
Ra vào cho nhân viên bệnh viện và một cổng cho người tới viện để thăm khám.
Ngoài các biện pháp đo thân nhiệt, bệnh viện cũng bố trí ngay tại lối ra vào một khu vực riêng để khai báo y tế và quét thân nhiệt một lần nữa.
Tất cả các khoảng cách đều được bảo đảm đủ an toàn.
Nhân viên y tế luôn túc trực để nhắc nhở và hướng dẫn người dân đến khám. Ngay từ khi có dịch Covid xảy ra thì bệnh viện đã tiến hành biện pháp ngay từ cửa cổng bệnh viện, đó là sàng lọc và phân luồng đối với khách, người nhà và người bệnh. Và chúng tôi phân luồng với khách, người nhà, người bệnh để đi theo một cửa. Nên là cổng số 1 là cổng dành cho khách và người nhà và người bệnh thì đến đây. Và khi bước vào trong bệnh viện thì chúng tôi tiến hành sàng lọc và phân luồng luôn người bệnh. Đó là người bệnh sẽ tiến hành vào khai báo y tế và đo sàng lọc về nhiệt thân nhiệt và.

Nghiêm các quy định bảo đảm bệnh viện an toàn. Thưa quý vị và các bạn, cách đây 75 năm, ngày 2 tháng 9 năm 1945, trên lễ đài lớn tại quảng trường Ba Đình, Hà Nội.
Trước cuộc meeting của đông đảo nhân dân, Chủ tịch Hồ Chí Minh thay mặt chính phủ lâm thời đã trang trọng đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Đối với người dân cả nước, ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 luôn mang lại cảm xúc thiêng liêng, lòng yêu nước và tự hào dân tộc. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận sau đây của chúng tôi. Ngày 2 tháng 9 năm 1945, trên lễ đài lớn tại quảng trường Ba Đình, Hà Nội, Chủ tịch Hồ Chí Minh thay mặt.
Khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Kể từ đó, trong suốt 75 năm qua, những tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong bản tuyên ngôn độc lập đã trở thành sức mạnh to lớn của toàn dân tộc Việt Nam.
Đưa đất nước vượt qua nhiều khó khăn, thách thức, giữ vững độc lập chủ quyền.
Xây dựng và phát triển đạt được nhiều thành tựu quan trọng trên hầu hết các lĩnh vực.
Và ngày mùng 2 tháng 9 hàng năm đã trở thành ngày lễ lớn, ngày Tết độc lập của cả dân tộc ta.
Cứ mỗi dịp này hàng năm, tại thủ đô Hà Nội, công tác trang trí tuyên truyền.
Cổ động trực quan được đẩy mạnh với nhiều hình thức đa dạng và phong phú.
Có thể cảm nhận rõ tầm vóc vĩ đại của Cách mạng tháng 8 và ngày Quốc khánh.
Trong lịch sử đấu tranh dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Trong những ngày này, dường như không khí rộn ràng hơn, người dân cũng phấn khởi hơn.
Ghé thăm nhà bà Tô Thị Mai những ngày này, chúng tôi cảm nhận được tinh thần tự hào dân tộc.
Xen lẫn sự háo hức mong chờ Quốc khánh.
Lấy lá cờ Tổ quốc được gấp cẩn thận trong tủ ra treo.
Một cảm xúc khó diễn tả thành lời dâng trào trong bà. Tết độc lập của dân tộc thì nói chung từ gia đình cho đến các con các cháu trong tổ dân phố rất là hào hứng để đón những ngày Tết độc lập của dân tộc cùng với bà.
Con trong khu là thứ nhất những ngày này thì là cùng nhau treo cờ này, giữ gìn vệ sinh này, quét sạch sẽ này và trật tự an toàn giao thông trong khu được sạch đẹp để đón những ngày Tết này. Không chỉ bà Mai, những cảm xúc tự hào và háo hức đều ngự trị trong nhiều cư dân.
Tại tổ 6 của phố Lý Nam Đế.
Mọi người dường như cảm thấy yêu quê hương đất nước, muốn trang hoàng sạch đẹp hơn cho nhà cửa, khu phố.
Mỗi lần đến Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Thì có thể nói là có một cái tình cảm.
Kỷ niệm một cái suy nghĩ.
Bởi vì đây là một cuộc cách mạng dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Đất nước được tự do độc lập.
Thế do đó cho nên là sau 75 năm.
Thì những ngày này lại gợi lại những cái kỷ niệm và những cái tinh thần của cách mạng tháng 8.
Tổ dân phố triển khai thực hiện cái việc treo cờ.
Thì các gia đình, con cháu.
Trong khu tập thể đều rất là phấn khởi và tự giác để treo cờ Tổ quốc trước cái ngày lễ của dân tộc.
Khu dân cư cùng với lại gia đình và cá nhân thì những ngày mùng 2 tháng 9 lại nhớ ôn lại những lịch sử.
Mà trải qua những bước thăng trầm mà đất nước đã phải trải qua và đến giành được độc lập.
Cho đến ngày hôm nay, dân được ấm no hạnh phúc như ngày hôm nay.
Nhờ vào công ơn mà.
Của Đảng và Bác Hồ mà giành được độc lập mà đã mang lại quyền lợi cơm no áo ấm cho nhân dân.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay diễn ra trong bối cảnh cả nước đang chống dịch COVID-19.
Nhiều nguy cơ hiện hữu nên mặc dù vui nhưng mọi người đều nêu cao tinh thần cảnh giác với bệnh tật.
Nhắc nhở nhau làm tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
Khác với mọi năm, mọi người cũng ý thức hơn, không tổ chức nhiều cuộc gặp mặt, ăn uống linh đình.
Đón Tết độc lập giữa dịch bệnh vẫn không ngăn nổi tinh thần dân tộc của nhân dân thủ đô.
Mỗi khi đến cái dịp lễ độc lập và những ngày kỷ niệm của thành phố hay của đất nước ấy.
Phường thì thường là có chỉ đạo xuống đến tổ dân phố.
Tổ dân phố thì là có phổ biến cho các cái khu dân cư, mà hầu hết tổ dân số 6 này là các khu dân cư đều là khu tập thể của gia đình quân nhân.
Thế mà gia đình quân nhân thì lại cái lớp mà nhiều tuổi ấy, như chúng tôi ấy, thì đều hiểu rất rõ cái ngày lễ, cái ngày Tết độc lập này.
Để chuẩn bị với tinh thần Quốc khánh mùng 2 tháng 9, tổ dân phố đã họp quán triệt bà con nhân dân để chuẩn bị với tinh thần đón Tết Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Tổ dân phố cùng với ban công tác mặt trận đã đi rà soát lại khu dân cư về việc giá cắm cờ.
Những gia đình nào hỏng hoặc là thiếu nắp bổ sung để bà con.
Cùng với tinh thần hướng về dân tộc trong những ngày này của người dân, Hà Nội cũng triển khai đồng bộ nhiều giải pháp để vừa vui Tết độc lập, vừa chống dịch hiệu quả.
Hiện tại, đối với các đơn vị kinh doanh vận tải khách bằng xe buýt, bố trí xe đảm bảo số lượng và chất lượng tham gia hoạt động trên các tuyến, tăng cường công tác thông tin, tuyên truyền về thời gian chạy.
Lộ trình của các tuyến và cần chú trọng các tuyến hoạt động phục vụ hành khách tại các bến xe khách liên tỉnh, khu vực các nhà ga, cảng hàng không, điểm trung chuyển các tuyến qua các khu vực tổ chức vui chơi, công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tình hình an ninh trật tự cũng được siết chặt, đảm bảo an toàn trong dịp này.
Với sự chuẩn bị chú đáo, Hà Nội sẵn sàng đón ngày Tết độc lập 75 năm trong niềm vui trọn vẹn.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi.